Điều đáng nói là trong lúc chờ dự án nước sạch, họ phải sống chung với nguồn nước giếng khoan bị ô nhiễm, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một trong những thôn của xã Kim Sơn.
Đây là nước được lấy trực tiếp từ giếng khoan của nhà ông Vũ Mạnh Hùng, thôn Linh Quy Bắc, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Nhìn bằng mắt thường, nó cũng giống như nước máy vậy, rất trong.
Nhưng qua một lần lọc, số nước thải chảy ra sẽ như thế này.
Còn đây là bể lọc của gia đình ông Lê Văn Thuận, phó trưởng thôn Linh Quy Bắc.
Lớp cát đen dùng để lọc nước, sau một tháng nó đã chuyển màu vàng như thế này. Đây là hệ thống bể lọc của nhà tôi này, là nguyên là của nó là cát đen, nhưng qua một thời gian lọc khoảng 1 tháng, 2 tháng thì nó đã bị biến màu như này.
Cách trung tâm thủ đô Hà Nội chỉ 20 km thôi, nhưng hơn 2.000 người dân trên địa bàn thôn Linh Quy Bắc của xã Kim Sơn.
Vẫn đang phải sử dụng nguồn nước giếng khoan này.
Mức độ ô nhiễm của nguồn nước ở đây chưa biết thế nào.
Nhưng chỉ bằng trực quan.
Cũng khiến người chứng kiến phải rùng mình.
Theo người dân địa phương, hiện 100% hộ dân đều phải xây bể lọc nước.
Tuy nhiên, người dân chỉ dám dùng trong tắm giặt và rửa rau.
Còn nước nấu ăn, nước uống, người dân phải mua bằng nước đóng chai hoặc mua thêm máy lọc nước.
Hộ gia đình đều dùng giếng khoan và đưa lên máy lọc, bể lọc.
Sau đó rồi dùng xuống bể chứa rồi sử dụng.
Nếu như gia đình nhà có điều kiện.
Thì người ta dùng thêm cái máy lọc nước do nhà nước bán là 3,7 triệu, 3,8 triệu gì đấy.
Không có cái tiền để mà mua máy ozone.
Thì mọi người thì phải dùng bằng mua cái bình nước dùng cho bữa ăn hay là uống.
Còn đâu nước sinh hoạt hàng ngày rửa tắm thì toàn bằng trên nước bể lọc.
Chỉ riêng ở thôn Linh Quy Bắc có đến từ 5 đến 6 hộ kinh doanh nước đóng chai.
Theo anh Trần Xuân Thủy, mỗi ngày anh bán khoảng 25 bình nước này.
Tuy nhiên, không phải ai cũng có tiền để mua máy lọc nước.
Hay đủ để đầu tư mỗi ngày 20.000 mua nước đóng chai.
Đúng là như thế, tại vì với cái đồng tiền người ta không có.
Mà với cái thực tế là con người mà không kiếm được ra.
Thì người ta phải đúng cắn răng để chịu cái hậu quả sau này nó sẽ đem đến cho cơ thể con người.
Cách mà người dân nơi đây thử nước khi dùng nước giếng khoan để sử dụng.
Đó là lấy nước chè xanh đổ vào chậu nước.
Kết quả ngay sau đó sẽ cho biết họ có nên dùng hay không.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng là nhà nước quan tâm.
Có điều kiện là giúp đỡ để cho nhân dân có hệ thống nước sạch để dùng.
Mong các cấp lãnh đạo của huyện, xã và thành phố tạo điều kiện cho huyện chúng tôi và xã chúng tôi.
Để đưa cái nguồn nước sạch về tới bà con nhân dân trong thôn Ninh Quý Bắc để sử dụng.
Thì cũng mong chính quyền địa phương làm sao có nước sạch để về cho dân làng dùng.
Khát nước sạch, tiếng kêu khẩn thiết của bà con thôn Linh Quy Bắc đã có từ lâu.
Xong bao nhiêu năm nay, dự án nước sạch vẫn chỉ là mong đợi.